Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có chỉ đạo triển khai có hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Đối với hoạt động khai thác kinh doanh tài nguyên cát sỏi và bảo đảm phát triển kinh tế xã hội.
Bảo vệ môi trường, tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp, đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các công trình.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và địa phương tập trung thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thông báo số 325 về nhiệm vụ giải đáp tăng cường quản lý nhà nước đối với hoạt động khai thác kinh doanh tài nguyên cát sỏi.
Thường xuyên nắm thông tin về giá cả, nguồn cung, chống việc đầu cơ tích trữ để tăng giá.
Đồng thời, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương thực hiện một số giải pháp sử dụng cát nhân tạo.
Thay cát tự nhiên, tiến tới không sử dụng cát tự nhiên vào mục đích san lấp.
Phó Thủ tướng giao Bộ Xây dựng chủ trì phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ban hành chỉ dẫn kỹ thuật sử dụng cho xỉ nhiệt điện trong san lấp cho công trình xây dựng dân dụng công nghiệp.
Nghiên cứu sử dụng cát nhiễm mặn làm vật liệu xây dựng và san lấp.
Hoàn thiện tiêu chuẩn kỹ thuật, định mức kinh tế kỹ thuật, sử dụng cát nhân tạo làm vật liệu xây dựng.